6 tháng đầu năm 2020, Việt Nam tuy phải chịu những thiệt hại nặng nề do Covid-19 gây ra.
Nhưng đây lại là cơ hội để ngành thông tin và truyền thông có cơ hội bứt phá.
Khi mà hàng loạt các sản phẩm dịch vụ công nghệ thông tin Make in Việt Nam đã ra đời.
Phục vụ đời sống của người dân, có thể coi đại dịch COVID-19 là cú hích cho chuyển đổi số quốc gia.
Trong hội nghị sơ kết công tác hoạt động 6 tháng đầu năm của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Diễn ra vào sáng hôm qua, mùng 6 tháng 7, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng đã nhận định.
Sau đại dịch COVID-19, Việt Nam cần vượt qua khó khăn và coi COVID-19 là cơ hội.
Để tạo nên những bứt phá cho công tác 6 tháng cuối năm.
Sự đóng góp của ngành thông tin truyền thông đã góp phần rất lớn cùng cả nước đẩy lùi đại dịch.
Trong đó, việc ra đời hàng loạt ứng dụng công nghệ thông tin đã giúp đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số quốc gia.
Đặc biệt là lĩnh vực y tế, giáo dục, thương mại điện tử.
Dân là thị trường, là tài nguyên lớn nhất của Việt Nam.
Lúc Covid mới càng thấy rõ giá trị này.
Các doanh nghiệp ICT Việt Nam hãy coi thị trường trong nước là cái nôi để từ đây mà lớn lên, trưởng thành và đi ra toàn cầu.
Xây dựng nền kinh tế tự chủ Make in Việt Nam.
Rất nhiều ứng dụng phòng chống dịch đã ra đời, rất nhiều nền tảng Việt Nam.
Cũng như cả hệ thống truyền thông trong nước đã giúp phòng chống dịch.
Thiết lập trạng thái bình thường mới.
Câu lạc bộ VNDC thì thành lập với mục tiêu là cộng đồng một số doanh nghiệp nòng cốt.
Hoạt động trong lĩnh vực data center và cloud để nhằm tạo ra một cái nền tảng bền vững cho Việt Nam.
Để phục vụ công cuộc chuyển đổi số.
Chúng tôi cũng đã tổ chức một số những sự kiện để hỗ trợ cho cái công cuộc chuyển đổi số theo như kêu gọi của Bộ Thông tin Truyền thông.
Trong quá trình chuyển đổi số, các doanh nghiệp công nghệ sẽ trở thành lực lượng tiên phong.
Xây dựng các giải pháp ứng dụng.
Từ đó người dân sẽ thay đổi phương thức sống, làm việc.
Được thụ hưởng các dịch vụ tiện ích xã hội nhờ công nghệ số và không ai bị bỏ lại phía sau.
Covid-19 không chỉ là khó khăn.
Covid-19 còn là động lực để Việt Nam chuyển mình, nâng cao thứ hạng trên bản đồ thế giới.